Nam, ở huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định. Vài thập kỷ sau, Henri Parmentier, một nhà khảo cổ học người Pháp, mới phát hiện rằng tháp Dương Long là một công trình kiến trúc và điêu khắc Champa hoành tráng và lộng lẫy nhất vùng Đông Nam Á.
Tháp có nhiều tên gọi, ngoài tên phổ biến là Dương Long. Đôi khi tháp còn được gọi theo địa danh Tháp Bình An, Tháp An Chánh hay Tháp Vân Tường.

Thì gọi di tích này là Tháp Ngà.
Cụm tháp này được xây dựng vào khoảng nửa cuối thế kỷ 12, thời vua Champa Jaya Indravamadeva.
Hàng thế kỷ qua, Dương Long luôn làm người ta háo hức mỗi khi tìm hiểu về nghệ thuật kiến trúc, xây dựng và điêu khắc của tòa cổ tháp lộng lẫy đầy bí ẩn này.
Phải đến 100 năm sau, khi chiến tranh và sự tham lam của con người đã làm mất đi khá nhiều thứ ở nơi này, tháp Dương Long mới bắt đầu được quan tâm trở lại bằng những cuộc khai quật của các nhà khoa học.
Đây là cụm tháp bằng gạch cao nhất Đông Nam Á hiện còn tồn tại.
Tháp Dương Long đã được xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt vào năm 2000.
Những đợt khảo cổ vào thập niên đầu tiên của thế kỷ 21 đã làm phát lộ gần như hoàn toàn nền móng của cụm tháp Dương Long, với hệ thống bệ đỡ quy mô, kiên cố và bề mặt chạm khắc trên đá hết sức độc đáo, chưa hề được mô tả trong bất cứ tài liệu nào.
Đi thẳng vào ống kính xong rồi tẽ ra. Anh bên kia bên này, anh đi đi qua bên kia. Còn cái trạm họ đưa vào vị trí thôi. Còn.
Trong khi hầu hết các tháp Chăm ở Bình Định, phần nền móng được gia cố đơn giản bằng đá ong, đất cát và đá cuội, thì ở cụm tháp Dương Long, nền móng tháp được xử lý quy mô, bề thế với 4 lớp đá ong, 7 lớp gạch.
Chân đế bao quanh chân tháp có đường kính hơn 20 mét, được làm bằng sa thạch chồng khít lên nhau.

So với tháp Bắc, tháp Nam còn tương đối nguyên vẹn.
Kích thước gần như tương đương với tháp Bắc.
Hai tháp tạo thành thế đối xứng xuyên qua tháp chính.
Về cấu trúc tháp Nam cũng không khác so với tháp Bắc.
Duy có mô típ trang trí thì hầu như ít lặp lại những chủ đề đã thể hiện ở tháp Bắc.
Đặc biệt là dải trang trí quanh diềm mái.
Trên dải giữa hoa văn trang trí là những bầu vú tròn trịa.
Được chạm nổi, xếp đều đặn đặt sát cạnh nhau thành vòng quanh tháp.
Trên các tầng mái, diềm bao quanh cũng được trang trí.
Mỗi tầng thể hiện một cảnh khác nhau.
Nghệ thuật điêu khắc chạm trổ đã đạt tới trình độ điêu luyện.
Với các đề tài được thể hiện vừa hoành tráng, lộng lẫy, vừa tinh tế, mềm mại.
lớn hơn các tầng mái diểm bao quanh tháp
Và giữ vị trí trung tâm của quần thể kiến trúc là tháp giữa.
Về cấu trúc, tháp không khác hai tháp nhỏ.
Nhưng cao vượt hẳn lên.
Căn cứ vào mặt bằng đế tháp.
Và phong cách nghệ thuật.
Nhiều nhà nghiên cứu cho rằng tháp Dương Long.
Tuy vẫn còn mang nhiều đặc trưng của tháp Champa.
Nhưng đã chịu ảnh hưởng khá đậm của nghệ thuật Khmer.
Trong lịch sử, giai đoạn từ đầu thế kỷ 12 đến đầu thế kỷ 13.
Champa liên tục phải chiến đấu.
chống lại những cuộc chiến đấu của các tháp

Vùng đất Vijaya đã từng bị sát nhập vào lãnh thổ.
Của người Khmer trong thời gian tương đối dài.
Có khả năng tháp được xây dựng vào thời kỳ Champa.
Bị người Khmer đô hộ.
Tháp Dương Long là một quần thể kiến trúc.
Bề thế và đẹp nhất.
Trong số các tháp Champa còn lại.
Ở miền Trung.
Lần bước bên tháp xưa.
Rêu phong cổ kính.
Du khách như lạc vào thế giới.
Của vương quốc Champa xưa.
Lung linh, huyền bí.
Những cái mà đã biết về người Chàm mà người Pháp viết lại.
Thì những cái mà chúng ta đào lên đây.
Là những thông tin hoàn toàn mới.
Rồi bây giờ cho ta biết rằng.
Tất cả những cái tháp này.
Tất cả cửa giả và cửa chính.
Thì được xây từ dưới lên hoàn toàn bằng đá.
Thì người Chàm làm hoàn toàn bằng đá.
Mà do cái chuyện mà trong.
Sau khi mà dân người ta phá dỡ.
Thì tự nhiên nó sập xuống rất nhiều.
Cho ta thấy là.
Một cái.
Vì một cái hệ thống tháp rất là vĩ đại.
Mà được kiến trúc rất là vĩ đại.
Mà có thể là đẹp nhất ở vùng này.
Qua cái khai quật này cho thấy là.
Lộ ra một cái hé mở ra.
Một cái mà nhận thức.
Trước đây mình chưa biết.
Đó là cái cách mà người Chàm xây dựng.
Thì qua cái đào này thì tôi thấy là.
Người Chàm họ xây dựng.
Một cái tháp thì họ xây dựng từ dưới lên trên.
Mà song song với hai là vật liệu kiến trúc.
Cùng song song cùng xây.
Người là xây đến đâu.
Thì theo cái mô típ.
Đá và gạch đều cũng xây lên.
Đã đều đưa lên một lần.
Tôi cho rằng là người Chàm họ cũng như các dân tộc khác.
Họ làm theo với cổ điển.
Tức là những cái mà hệ thống ròng rọc.
Trong cái xây kim tự tháp.
Người Ai Cập là làm rồi.
Thì người Chàm họ cũng làm thế hệ thống ròng rọc thôi.
Mà ròng rọc đây họ làm bằng sắt hay là bằng gỗ.
Thì bằng con lăn thì mình chưa hiểu lắm.
Thì người Chàm chắc họ làm hệ thống giàn giáo.
Mà làm bằng con lăn.
Kéo dây rồi kéo lên.
Một là bằng sức người, hai là bằng sức voi.
Thì họ đưa lên.
Mà các tổng đá này lên những cái mà.
Như cái đài hoa sen là.
Đây rất là bình lớn.
Nó cao, nó rộng đến 3 mét.
Hơn 3 mét chẳng hạn.
Thì họ làm bằng nhiều nhiều cái thớt khác nhau.
Nhiều cái múi, nhiều cái cánh hoa khác nhau.
Thì đưa lên nó cũng dễ dàng thôi.
Thật bất ngờ.

Dạo bước qua mặt tây của cụm tháp.
Chúng tôi nhìn thấy một nền móng kiến trúc gạch hình chữ nhật khá lớn.
Trung tâm kiến trúc có tượng Yoni hình vuông.
Với nét điêu khắc sắc sảo.
Đây là Yoni đầu tiên được tìm thấy ở Bình Định.
Trong các nghệ thuật chịu ảnh hưởng Ấn Độ giáo.
Không ở đâu lại phổ biến hình tượng Linga Yoni.
Biểu trưng của phồn thực sinh sôi nảy nở.
Và được thờ phụng thành kính như trong nghệ thuật Champa.
Việc phát hiện Yoni đã khẳng định.
Tháp Dương Long là đền thờ thần Shiva.
Các cuộc khai quật của các nhà khoa học.
Hơn 10 năm trước.
Đã đưa lên khỏi mặt đất hàng ngàn hiện vật đá.
Hiếm có ngôi tháp Champa nào.
Lại có nhiều tác phẩm điêu khắc đá như Dương Long.
Chủ đề của các tác phẩm điêu khắc thật là phong phú.
Với nhiều đề tài khác nhau.
Nhưng vẫn tạo thành một phong cách nhất quán.
Dễ nhận thấy.
đó là một phong cách nhất quán
Đó là vào thời kỳ này.
Nghệ thuật điêu khắc Champa vẫn tiếp nối truyền thống.
Về cách thể hiện loại hình nhân chủng.
Trang phục và trang sức.
Nhưng các tác phẩm điêu khắc Champa Bình Định.
Mà điển hình là Dương Long.
Đã chịu nhiều ảnh hưởng của nghệ thuật Khmer.
Thầy Payon, Angkor Wat.
Nếu như trước đây.
Các nhà nghiên cứu khi bàn đến điêu khắc Champa Bình Định.
Thường chỉ quy tụ vào phong cách tháp mẫm.
Với những phát hiện mới tại tháp Dương Long.
Người ta sẽ được ngắm nhìn.
Một bức tranh toàn cảnh hơn.
Về nghệ thuật điêu khắc Champa Bình Định.
Ngót ngàn năm đã trôi qua.
Kể từ khi.
Những người thợ Chăm tài hoa.
Đặt những phiến đá đầu tiên lên đỉnh đồi.
Nơi trời đất gặp nhau.
Để dựng nên ngôi đền thiêng bái vọng thần linh.
Ngàn năm vẫn thổi.
Ngàn năm vẫn bay.
Cỏ may như níu chân người.
Mong ở lại thêm chút nữa.
Cùng buổi chiều hoang vu tháp cổ.
Khách du chợt thấy mình như sững lại.
Biến hòa vào những phiến gạch xưa.
Ngước mắt lên cao.
Ba ngọn Ca Lan như ba đỉnh núi kỳ vĩ.
Ngót ngàn năm nay.
Các vị thần vẫn.